Những ngày này, người dân vùng đất cao sơn Ngọc Quế, tỉnh miền núi Yên Bái đang tất bật thu hoạch quế để bán cho thương lái.
Giá quế tăng 10% so với năm ngoái, dự kiến mang lại nguồn thu gần 800 tỷ đồng.
Khiến cho người nông dân rất phấn khởi, giúp xóa đói giảm nghèo cho hàng nghìn hộ dân là người dân tộc thiểu số nơi đây.
Hiện tại thời tiết nắng giáo nên người dân tranh thủ thu hoạch quế phơi khô bán cho thương lái.
Giá quế tăng cao nên việc thu mua quế cũng suôn sẻ, không có tình trạng thương lái ép giá như mọi năm.
Nông dân tất bật thu hoạch, còn các cơ sở thu mua quế trên địa bàn cũng đang hoạt động hết công suất, tạo việc làm cho nhiều lao động địa phương.
Hiện Yên Bái có vùng quế với diện tích gần 70.000 ha, bình quân sản lượng quế vỏ thu hoạch hơn 11.000 tấn vỏ tươi.
Xuất ra thị trường khoảng 7.000 tấn vỏ quế khô các loại, sản lượng cành lá quế khoảng 65.000 tấn một năm.
Sản lượng tinh dầu khoảng 400 tấn một năm, sản lượng gỗ quế gần 650.000 m ba một năm.
Trong đó khoảng 70% số này được xuất sang thị trường châu Âu, Nhật Bản, Thái Lan, Ấn Độ, Trung Quốc.